Pháp căn cơ nhằm ngăn chặn triệt để tình trạng này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây. Phá rừng để lấn chiếm đất sản xuất.
Khai thác, vận chuyển gỗ trái phép.
Nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi được các đối tượng sử dụng nhằm che giấu hành vi hủy hoại rừng.
Hậu quả là số lượng rừng trồng, rừng tự nhiên bị tàn phá ngày càng quy mô, khó kiểm soát.
Vậy nhưng đó chưa phải là tất cả.
Tình trạng hủy hoại rừng để lấn chiếm đất rừng còn xảy ra ngay tại các dự án lớn, thậm chí nằm trong thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Trong quá trình tác nghiệp, phóng viên INTV phát hiện.
Tại tiểu khu 149, phường 7, thành phố Đà Lạt, có một số diện tích rừng thông chết bất thường.
Trước thông tin trên, phóng viên INTV đã phối hợp với phòng cảnh sát môi trường.
Công an tỉnh Lâm Đồng cùng hạt kiểm lâm thành phố Đà Lạt xuống hiện trường kiểm tra.
Bước đầu, lực lượng chức năng xác định có 76 cây thông bị khoan, đổ hóa chất với diện tích khoảng 2.000 m2.
Được biết, diện tích rừng bị hủy hoại này nằm trong rừng phòng hộ do công ty cổ phần thương mại dịch vụ Cam Ly Măng Linh thuê để thực hiện dự án.
Trước vụ việc trên, hạt kiểm lâm thành phố Đà Lạt đã lập biên bản ghi nhận vụ việc.
Tiến hành điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thì đối với vụ việc mà gần nông trại cún á, nó là thuộc cái dự án Cam Ly Măng Linh được nhà nước cho thuê để thực hiện cái dự án đầu tư.
Tuy nhiên cái thời gian vừa qua thì để xảy ra cái vụ vi phạm là ken 76 cây, ken 76 cây rừng trồng.
Đến nay thì chúng tôi đã phúc tra lại cái số cây bị ken đó.
Thì đến thời điểm hiện nay thì đã 31 cây là chết.
Cây đã chết.
Thì đó là cái tính chất cái vụ việc.
Còn về cái đối tượng vi phạm thì hiện nay thì hạt kiểm lâm cũng đã rất là cương quyết, chủ động phối hợp với công an thành phố Đà Lạt.
Phối hợp với các đơn vị liên quan, chính quyền địa phương.
Để tiếp tục điều tra, nắm bắt thông tin và truy tìm cái đối tượng vi phạm đó.
Thì còn đối với cái chủ dự án đầu tư đó.
Thì chúng tôi sau khi mà xác định được cái mức độ thiệt hại đó.
Thì chúng tôi sẽ có cái làm việc cụ thể với chủ dự án.
Trước vấn đề trên, phóng viên INTV đã đến Chi cục Kiểm lâm tỉnh Lâm Đồng.
Trong cái thời gian người ta triển khai dự án.
Thì trong một cái thời gian không quan tâm.
Thì cái rừng mất và doanh nghiệp không phát hiện được.
Tới khi các cơ quan ban ngành kiểm tra tổng hợp hết lại.
Thì mới phát hiện ra cái vấn đề này.
Vậy có hay không?
Việc mà chính những cái chủ đầu tư của những cái dự án này.
Họ lại cố tình họ lấn chiếm đất rừng cũng như là phá rừng không?
Thì cũng có những cái hồ sơ.
Lực lượng kiểm lâm phát hiện các doanh nghiệp là có tác động vào rừng của mình.
Do là đa phần là do cái khi mà đầu tư thì người ta không nắm bắt được những cái vị trí được tác động hoặc không tác động.
Nên người ta tác động vào.
Không chỉ rừng phòng hộ.
Nhiều diện tích rừng tự nhiên cũng đang đứng trước nguy cơ bị hủy hoại, xâm lấn.
Do tình trạng khai thác khoáng sản sai phép.
Trong quá trình phóng viên INTV phối hợp với Chi cục Kiểm lâm tỉnh Lâm Đồng tuần tra kiểm soát.
Phát hiện tại tiểu khu 95, xã Đa Nhim, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Có một doanh nghiệp khai thác cát gây sạt lở đất rừng.
Trao đổi với đại diện Ủy ban nhân dân huyện Lạc Dương, bước đầu xác định đơn vị hoạt động khai thác cát.
Gây sạt lở đất rừng là công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Nam Tiến.
Ủy ban nhân dân huyện Lạc Dương đã tiến hành lập biên bản ghi nhận sai phạm của công ty này.
Trong biên bản nêu rõ, tại hiện trường, do công ty Nam Tiến múc cát, rừng bị sạt lở lấp suối.
Và nắn dòng chảy trên diện tích đất rừng do Ban Quản lý rừng phòng hộ Đa Nhim quản lý.
Tổng diện tích bị sạt lở là 3.274 m hai.
Đối với cái doanh nghiệp Nam Tiến này thì thời gian trước thì Ủy ban nhân dân tỉnh đã cũng có xử lý một lần rồi. Đó, xử lý một lần về việc không tuân thủ các cái quy định khi mà thực hiện cái giấy phép khai thác cát. Đó.
Tuy nhiên trong thời gian qua, cụ thể là tháng vừa rồi, tiếp tục có cái hành vi vi phạm là làm thay đổi dòng chảy.
Và quá trình làm thay đổi dòng chảy do khu vực khai thác cát là nằm cạnh và giáp ranh với rừng, cho nên có ngã đổ cây.
Huyện đã có văn bản chỉ đạo giao phòng tài nguyên xử lý nghiêm cái việc mà làm thay đổi dòng chảy.
Hiện nay cơ quan tài nguyên đã cũng hoàn thiện hồ sơ xử lý theo nghị định 33.
Còn đối với việc mà làm ngã đổ cây thì cơ quan kiểm lâm cũng đã làm việc xử lý theo nghị định 157.
Hiện nay, do giá đất tăng cao cùng sức ép về đất sản xuất nên tình trạng san gạt lấn chiếm đất lâm nghiệp trái phép cũng đang diễn ra phức tạp trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Nhiều khu vực người dân tự ý san gạt gây sạt lở rừng, chèn lấp lên cả phần diện tích đất rừng lâm nghiệp.
Thực tế là vậy. Tuy nhiên, điều mà dư luận quan tâm là chính quyền, lực lượng chức năng tỉnh Lâm Đồng đã ở đâu khi để xảy ra tình trạng này.
Đặc thù ở đây có một số diện tích thì đất là quy hoạch nông nghiệp, tuy nhiên bà con sản xuất không liên tục và để trống hoặc là người ta trồng cà phê.
Do cái giá cà phê thấp thì có thể là cây tái sinh lên, mình phải kiểm tra lại nguồn gốc, cái giấy chứng nhận hoặc cái hòa đồ thửa đất.
Nếu nguồn gốc mà xác định không rõ ràng mà không phải của hộ dân thì chắc chắn đó là đất lấn chiếm.
Thì mình áp dụng để mình xử lý thôi, áp dụng cái pháp luật về đất đai, nếu có rừng thì mình áp dụng theo luật lâm nghiệp.
Để xảy ra tình trạng phá rừng, lấn chiếm đất rừng như hiện nay, ngoài trách nhiệm thuộc về lực lượng chức năng khi chưa làm tốt công tác quản lý, bảo vệ rừng.
Thì một số quy định của pháp luật cũng được cho là chưa phù hợp với thực tiễn.
Điển hình là luật lâm nghiệp số 16/2017 QH14 được Quốc hội thông qua ngày 15 tháng 11 năm 2017.
Tại điều 91 khoản 3 nêu rõ, trường hợp xác định giá trị phải bồi thường khi có hành vi vi phạm pháp luật gây thiệt hại đối với rừng.
Thiệt hại do thiên tai, cháy rừng và các thiệt hại khác đối với rừng.
Xác định giá trị rừng phục vụ.
Giải quyết tranh chấp liên quan tới rừng.
Đây là quy định nhằm xác định giá trị rừng bị thiệt hại để làm căn cứ yêu cầu bồi thường.
Tuy nhiên, trong nhiều trường hợp, một số doanh nghiệp thuê rừng thiếu trách nhiệm để mất rừng.
Nhưng không trực tiếp có hành vi vi phạm gây thiệt hại đến rừng thì khó áp dụng quy định này để xử lý.
Cũng có cái bất cập trong cái luật này với luật khác.
Thí dụ như cái điều 17 của luật lâm nghiệp là cho thuê rừng sản xuất.
Nhà nước là cho tổ chức kinh tế, hộ gia đình, cá nhân thuê rừng sản xuất rừng tự nhiên.
Rừng sản xuất là rừng trồng, trả tiền cho thuê rừng một lần hoặc năm để sản xuất lâm nghiệp, sản xuất nông lâm ngư kết hợp.
Nhưng mà không có cho thuê đối với rừng phòng hộ và rừng đặc dụng.
Nhưng mà đối với cái luật về đất đai thì vẫn cho thuê đối với cái rừng.
Cho thuê đất.
Đối với đất của rừng phòng hộ.
Nên hai cái nội dung này nó còn chồng chéo nhau.
Ngoài những vấn đề trên thì hiện nay, điều mà dư luận quan tâm nhất là chính quyền các sở ngành tỉnh Lâm Đồng.
Sẽ có giải pháp gì để ngăn chặn triệt để tình trạng này?
Đâu sẽ là phương án quản lý, bảo vệ rừng hiệu quả, hạn chế các vụ việc phá rừng, lấn chiếm đất rừng?
Để trả lời câu hỏi này.
Viên INTV đã đến Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Thực hiện chỉ thị 13 của Trung ương và tỉnh ủy Lâm Đồng cũng đã ban hành cái chỉ thị 30 về công tác quản lý rừng.
Hàng năm như thế thì tỉnh Lâm Đồng cũng đã ban hành cũng trên 120 văn bản chỉ đạo nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Các cái chỉ thị nâng cao cái tinh thần trách nhiệm của người đứng đầu.
Trên cái cơ sở hiện nay thì tỉnh Lâm Đồng đang chỉ đạo ngành nông nghiệp phát triển nông thôn.
Rà soát tất cả những cái diện tích mà không có thể khắc phục lại.
Khi mà cái lâm tặc đã ken cây đổ chất, những cái rừng trồng mà không có khả năng khôi phục được.
Thì tỉnh Lâm Đồng đang chỉ đạo ngành nông nghiệp rà soát và tổ chức trồng rừng.
Và trồng rừng với một cái lượng cây mật độ cao hơn và cái cây giống tiêu chuẩn lớn hơn cây giống bình thường.
Để đảm bảo được cái phủ xanh đất trống được trọc nhanh hơn.
Qua trao đổi với đại diện Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng, có thể thấy tỉnh Lâm Đồng đang tập trung.
Khắc phục hậu quả do tình trạng phá rừng, lấn chiếm đất rừng gây ra, cũng như nâng cao hiệu quả công tác quản lý, bảo vệ rừng.
Tuy nhiên, đây chỉ là giải pháp tình thế.
Hơn cả vẫn là gắn lợi ích kinh tế rừng, giao rừng đến từng hộ dân để người dân tự có ý thức, trách nhiệm bảo vệ rừng.
Cùng với đó là lực lượng chức năng của tỉnh Lâm Đồng cần xử lý nghiêm những vụ việc phá rừng, hủy hoại rừng, lấn chiếm đất rừng trái phép.

Một cái họa đồ, tức là phải xác định cái ranh giới bằng cái vệ tinh đấy.
Và khi người dân mà lấn chiếm, gặm nhấm thì chúng tôi so sánh với cái cam kết thì chúng tôi xác định được ngay cái việc lấn chiếm đó.
Từ thực trạng trên có thể thấy, để làm tốt công tác quản lý, bảo vệ rừng thì không chỉ một ngành.
Mà hơn cả là phải có sự đồng nhất, phối hợp từ các sở, ban ngành cho đến chính quyền.
Địa phương tỉnh Lâm Đồng. Thực hiện nghiêm chỉnh các phương án đề ra nhằm ngăn chặn triệt để tình trạng phá rừng, lấn chiếm đất rừng.
Có như vậy thì thực trạng trên mới được đẩy lùi, ngăn chặn triệt để.
Chương trình phóng sự điều tra của truyền hình Công an Nhân dân đến đây cũng xin được kết thúc.
Mọi ý kiến đóng góp, quý vị vui lòng gửi về ban chuyên đề Truyền hình Công an Nhân dân, số 1 Lê Đức Thọ, Mai Dịch, Cầu Giấy, Hà Nội. Còn bây giờ.